Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Dĩ An.
Vừa triệt xóa một đường dây ma túy do đối tượng Trương Minh Thế.
Trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Thu giữ hơn 1,6 kg ma túy các loại.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Thế móc nối với các đối tượng.
Đưa ma túy từ Nghệ An vào Bình Dương để tiêu thụ.
Thế đã chia nhỏ ma túy để bán lại cho các con nghiện.
Trên địa bàn thành phố Di An, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 22 h ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của Trương Minh Thế.
Thu giữ tăng vật là 8 túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
một trăm linh viên nén có chứa chất ma túy một khẩu súng hai mươi viên đạn